Thời gian qua trên cả nước liên tục xảy ra các vụ việc một số đối tượng lên cơn loạn thần, không làm chủ được hành vi gây tổn hại đến sức khỏe, tinh thần người khác.
Điển hình vào tháng 12 năm 2023, trên địa bàn quận 10, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận trường hợp một người đàn ông biểu hiện ngáo đá, cầm hung khí lang thang trên đường rồi đe dọa tấn công người xung quanh.
Sau khi phóng hỏa chính ngôi nhà của mình, tên này còn điên cuồng khống chế hai bà cháu nhà hàng xóm.
Phút sống trong sợ hãi của hai bà cháu.
Bị đối tượng nghi ngáo đá uy hiếp.
Tối ngày 8 tháng 12, Công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp cùng Công an phường 9 test ma túy đối với người đàn ông khoảng 35 tuổi có biểu hiện bất thường đốt nhà, sau đó cầm dao chạy vào nhà hàng xóm cố thủ để có hướng xử lý.
Đồng thời, công an cũng đang lấy lời khai người này để làm rõ nguyên nhân.
Theo ghi nhận, tối cùng ngày, Công an quận 10 vẫn phong tỏa hiện trường căn nhà cháy để phục vụ công tác khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Chiều ngày 8 tháng 12, sau khi người đàn ông có biểu hiện bất thường, bị lực lượng chức năng khống chế, bắt giữ, bà Hát 53 tuổi, ngụ tại quận 10 mới thở phào nhẹ nhõm, an tâm về nhà.
Bà Hát là người bị người đàn ông có biểu hiện bất thường xông vào nhà, dùng dao khống chế, đe dọa đến tính mạng.
Theo bà Hát thông tin, khoảng 11 giờ cùng ngày, bà đang du cháu M, sinh năm 2022, cháu ngoại bà Hát, ngủ ở lầu 1 nhà mình.
Sau đó, bà nghe thấy tiếng hàng xóm hô hoán, cháy nhà, cháy nhà.
Trong hẻm đường Sư Vạn Hạnh, phường 9 quận 10, cách nhà bà Hát khoảng 5 mét.
Thấy khói bốc lên cao, bà Hát hốt hoảng ẵm cháu chạy đi lấy giấy tờ và định chạy ra ngoài.
Thì bất ngờ bị một người đàn ông với hung khí trên tay xông vào nhà đe dọa.
Lúc này, bà Hát điếng người, không dám lên tiếng mà đi ngược lại vào nhà.
Bà Hát nhớ lại khoảnh khắc sinh tử.
Người này chặn lại, không cho tôi ra ngoài.
Tôi lạy quá trời, van xin tha cho tôi đi.
Tôi nói tha cho cháu đi em ơi, thì người đàn ông mới nói tôi đi đi.
Tôi nghe vậy mừng quá nên nói, chị đi liền rồi ôm cháu gái chạy ra ngoài.
Bà Hát cũng cho biết khi thoát được ra ngoài, bà chốt luôn cửa để nhốt người đàn ông bên trong.
Theo bà, sự việc diễn ra trong khoảng 10 phút.
Và khi được người đàn ông cho đi, bà cố gắng ôm cháu bỏ chạy dù chân tay bùn rùn vì hoảng sợ.
Trong khi đó, chị Hát, 30 tuổi, mẹ cháu M cho biết.
Thời điểm trên, chị đang đi chợ thì ngay gần nhà có xảy ra cháy.
nên tức tốc chạy về vì sợ mẹ ruột và con gái ở trên lầu 1 không biết có hỏa hoạn.
Đến nơi, chị Hát thấy người đàn ông đã khóa cửa rào, cầm con dao cố thủ bên trong.
Chị Hát kể lại, tôi nói thôi anh ơi, trong đó có đứa cháu bên trong, tha cho cháu đi anh ơi.
Lúc đó, chân cẳng tôi muốn rụng luôn.
Trước đó, trưa ngày 8 tháng 12, người đi đường thấy một người đàn ông cầm dao đi ngoài đường.
đòi tấn công nhiều người, khiến người dân khiếp vía.
Sau đó, người này đi về nhà trong hẻm đường Sư Vạn Hạnh.
có thông ra hẻm đường Bà Hạt rồi xảy ra cãi vã với mẹ ruột.
Người này cầm hung khí đòi xuống tay nên người mẹ vội chạy lên công an phường trình báo.
Khi lực lượng chức năng vừa xuống tới nhà thì ngọn lửa đã bùng lên dữ dội.
Hàng xóm và lực lượng chức năng nhanh chóng dùng bình xịt chữa cháy mini xịt vào ngọn lửa.
Đồng thời báo cho đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 10 đến hiện trường.
Thời điểm này, người đàn ông vừa đốt nhà xong thì cầm dao chạy qua nhà của bà Hát cố thủ.
Đến 15 h 30, lực lượng chức năng quận 10 phối hợp với công an phường 9 đã khống chế được người đàn ông đưa về phường.
Bước đầu nghi vấn người đàn ông này sử dụng ma túy lên cơn và gây ra vụ việc trên.
Lời kể của nhân chứng vụ thanh niên ngáo đá chém ba người ở tp hcm.
Thực tế, ngáo đá đã trở thành nỗi ám ảnh của người dân và trở thành thuật ngữ chung.
Để chỉ những kẻ sử dụng các chân ma túy.
Đến độ mất năng lực kiểm soát hành vi bản thân, rơi vào ảo giác.
Thời gian gần đây, có không ít những vụ gây mất an ninh trật tự.
Cố ý gây thương tích do các đối tượng ngáo đá gây ra khiến cho người dân không khỏi bất an.
Cách đây không lâu, cũng tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ việc một thanh niên ngáo đá.
Cầm hung khí tấn công loạn xạ khiến 6 người bị thương tại quận 3.
Theo điều tra ban đầu, Danh Giàu, người Khmer quê Hậu Giang.
Làm việc cùng anh trai tại cơ sở sản xuất nước đá ở đường số 75, phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức.
Sáng ngày 16 tháng 10, anh em Giàu chở đá đi giao cho các quán tại khu vực chợ Bàn Cờ, quận 3.
Khi người anh đang làm việc, Giàu có biểu hiện bất thường, tự cởi quần áo.
Rồi chạy đến chiếc xe bán dừa bên đường, chộp lấy con dao bầu vung tứ phía và la hét.
Dầu lao vào quán cà phê trên đường Nguyễn Thiện Thuật, dùng hung khí trên tay phá hoại bàn ghế.
Khi đó, quán có hơn 20 khách.
Bị tấn công bất ngờ, họ tháo chạy, lấy bàn ghế ném trả về phía nam thanh niên.
Sau đó, đối tượng chạy ra trước quán, tiếp tục tấn công một người đang đi bộ.
Khiến người này bị thương ở ngực, rồi đi về phía chợ Bàn Cờ.
Dọc đường, hắn nhiều lần la hét, xông vào quán cà phê khác lấy nước uống.
Nhiều hộ dân hô hoán nhau bỏ chạy vào hẻm hoặc đóng chặt cửa.
Bán vé số cạnh chợ, ông Thành, 60 tuổi, thấy Giàu hung hãn xông tới.
đã cùng với con trai 44 tuổi bỏ chạy.
Con trai ông không may vấp ngã, bị giàu tấn công bị thương ở đầu và tay.
Ông Thành sau đó cùng với người dân lấy xe máy chở con vào bệnh viện cấp cứu.
Giàu tiếp tục chạy về phía giao lộ Nguyễn Thiện Thuật, Nguyễn Đình Chiểu.
Cách chỗ ông Thành chừng 300 mét, tấn công một bảo vệ của cơ sở nha khoa.
Trong khoảng 30 phút, với hung khí trên tay.
Giàu đã tấn công 6 người bị thương trong phạm vi khoảng 300 m hai.
Tại nhiều đường đan sen.
Hung thủ sau đó đứng ở đường bàn cờ, dùng hung khí đó tự chấm dứt sinh mạng.
Công an tỉnh nghi Giàu đã sử dụng ma túy, bị ảo giác khi gây án.
Nhiều người dân trong chợ Bàn Cờ, phường 3 quận 3 vẫn còn bàng hoàng sau khi chứng kiến vụ việc.
Là người bị đối tượng tấn công, ông Thành cho biết, khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày.
Ông cùng với con trai tên LNB, 44 tuổi, ngụ tại quận 3, ngồi bán vé số trong chợ Bàn Cờ.
Lúc này, ông Thành thấy nam thanh niên có biểu hiện không bình thường, tay cầm hung khí rượt đuổi nhiều người.
Ông Thành cho hay, hai cha con tôi hốt hoảng.
chia làm hai hướng tháo chạy.
Con trai tôi bị vấp ngã nên bị tấn công dẫn tới thương nặng.
Nếu thanh niên trên không cầm dao thì tôi quật ngã liền.
Theo ông Thành, thanh niên trên rượt đuổi loạn xạ nên nhiều người trong chợ phải tìm cách né tránh để đảm bảo an toàn.
Khi đối tượng này chạy ra đường bàn cờ, ông B được người bạn ở gần đó lấy xe máy chở vào bệnh viện cấp cứu.
Sau đó, thanh niên nói trên trực tiếp tấn công cụ bà hơn 80 tuổi đang ngồi trước nhà.
cách vị trí của ông B khoảng 250 mét rồi chạy đến đầu đường bàn cờ.
La hét.
Ông PLT, người dân sống ở gần hiện trường cho hay.
Cụ bà đang ngồi trước nhà thì bị nam thanh niên tấn công bất ngờ nên mọi người ngăn cản không kịp.
Còn theo chị C, chủ tiệm tạp hóa ở chợ Bàn Cờ.
Trước đó hung thủ đã tấn công nhiều người trên đường Nguyễn Thiện Thuật, quận 3.
Rồi mới tiếp tục chạy vào bên trong chợ bàn cờ ra tay.
Chị C cho biết, thanh niên có biểu hiện bất thường, hung tợn và có cầm dao nên không ai dám can ngăn.
Hiện, vụ người đàn ông nghi ngáo đá cầm dao.
Xông vào trường mầm non khống chế cháu bé vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi, xin chào và hẹn gặp lại.